Thưa quý vị, chắc hẳn là đêm qua tất cả chúng ta đã có những phút giây ý nghĩa bên gia đình và người thân để cùng chào đón năm mới.
Riêng đối với các cán bộ chiến sĩ công an thì năm nào cũng vậy, công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết trong không khí an toàn và hạnh phúc.
Luôn là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng công an vào mỗi đêm giao thừa.
Và ngay trong đêm vào ngày hôm qua, nhiệm vụ này đã được triển khai chặt chẽ trên khắp cả nước.
Phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Sẵn sàng quay đầu xe thành từng đoàn như thế này để trốn tránh sự kiểm soát của các đơn vị chức năng.
Đây chính là những lỗi vi phạm chính được lực lượng cảnh sát cơ động tập trung xử lý trong đêm giao thừa.
Các lỗi vi phạm chính mà chúng tôi cần tập trung xử lý như thể là điều khiển xe, phóng xe với tốc độ cao thành đoàn.
Lạng lách đánh võng, đua xe cổ vũ đua xe trái phép, các hành vi mang theo hung khí.
Để gây rối trật tự công cộng trên đường hay là các đối tượng lợi dụng hoạt động giao thông để phạm tội như cướp, cướp giật.
Các hành vi trộm cắp hoặc vận chuyển trái phép pháo nổ.
Lực lượng cảnh sát cơ động chúng tôi cũng đã phân công và bố trí các lực lượng ứng trực để sẵn sàng giải quyết.
Tăng cường xử lý đối với những tình huống đột xuất xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và sẵn sàng phối hợp cùng các lực lượng khác như phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự hay là công an các quận huyện.
Để có thể là đáp ứng xử lý nhanh chóng sớm nhất đối với những tình huống ảnh hưởng an ninh trật tự trên địa bàn có thể xảy ra.
Phòng giao thông công an thành phố Hà Nội chúng tôi thứ nhất là cho quân số ứng trực tại đơn vị và tại những chốt trọng điểm.
Ngoài ra thì 15 tổ 141 chúng tôi luôn bố trí linh hoạt tại các cái cung đường, tuyến đường.
Nơi mà hay xảy ra những tình trạng mà có dấu hiệu là người điều khiển xe mô tô lạng lách đánh võng để nắm bắt tình hình.
và khi mà có hiện tượng thì chúng tôi sẽ đáp ứng
Phối hợp với cả lực lượng cảnh sát hình sự và công an quận huyện để tổ chức là xử lý ngay.
Giao thừa năm Nhâm Dần có lẽ là một trong những giao thừa đặc biệt với người dân cả nước nói chung.
và người dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Dù không được thưởng lãm bắn pháo hoa như mọi năm, 100% lực lượng cảnh sát giao thông vẫn đảm bảo trực chiến.
Tại đơn vị để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân đón Tết.
Dù vất vả, các chiến sĩ vẫn bám trụ với vị trí công việc của mình. Song song với việc bố trí các tổ công tác chốt trực tại các điểm nút giao thông có mật độ người và phương tiện tham gia giao thông cao, lực lượng cảnh sát giao thông.

Đường để đảm bảo là trung tâm quận 1 là bà con đến ăn Tết vui chơi an toàn.
Tại thành phố Đà Nẵng, để người dân có thể vui xuân đón Tết an toàn.
Vừa đảm bảo phòng chống dịch, vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lực lượng công an thành phố cũng đã tăng cường quân số, ứng trực tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường.
Trước, trong và sau đêm giao thừa.
Lực lượng cảnh sát 13 là trong đêm giao thừa là triển khai 100% quân số.
Ứng trực tại đơn vị và tuần tra kiểm soát trên tất cả các địa bàn trọng.
Điểm, đặc biệt là những khu công cộng để đảm bảo an ninh trật tự và cũng như là phòng chống các loại tội phạm.
Không khí mùa xuân mới đã gõ cửa từng nhà, nhưng trên các con đường vẫn có những người chiến sĩ công an nhân dân.
Làm nhiệm vụ, đảm bảo an toàn cho mọi người, mọi nhà, đi đến nơi, về đến chốn, lặng thầm với công việc.
Họ đã và đang góp sức vào sự bình yên của mọi nhà.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong ngày 29 Tết, trước thời điểm giao thừa, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã thành lập.
Đoàn kiểm tra trực tiếp và xử lý các vi phạm về pháo tại 18 địa phương trọng điểm trên cả nước.
Gồm 16 tỉnh thành phố phía Bắc và 2 tỉnh phía Nam.
Đoàn công tác của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội được phân công trực tiếp kiểm tra xử lý các vi phạm về pháo.
Ở các địa phương tại thời điểm giao thừa đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Nhằm đôn đốc lực lượng công an các địa phương.
Thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra tình trạng đốt pháo nổ và kiên quyết xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Cùng với đó, tích cực tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Trong đó có quy định về việc cấm tàng trữ, mua bán, sử dụng pháo nổ trái phép của người dân.
Công tác kiểm tra của các đoàn sẽ được báo cáo trực tiếp qua điện thoại về lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Tại thời điểm trước, trong và sau giao thừa.
Tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 1 đã đến kiểm tra tại khu vực thị trấn Đông Anh, xã Mai Lâm, xã Nguyên Khê, huyện Đông Anh.
Qua kiểm tra cho thấy, lực lượng công an các xã đã lên phương án tuần tra kiểm soát, sẵn sàng xử lý các vi phạm liên quan đến pháo trong đêm giao thừa.
Các đoàn kiểm tra này đi với mục tiêu là kiểm tra các phương án phòng ngừa và đấu tranh với các hành vi vi phạm về pháo trước, trong và sau đêm giao thừa.
Cái việc kiểm tra này nhằm để.
Đánh giá cái việc triển khai của công an các địa phương và xác định các cái địa phương trọng điểm còn cái tình trạng đốt pháo và mức độ đốt pháo như nào để có những cái biện pháp phòng ngừa đối với cả cái công tác phòng chống vi phạm về pháo sau này, cũng như là xử lý đối với cả các cái địa phương mà vẫn còn để cái tình trạng đốt pháo tràn lan.
Đến kiểm tra tại xã Yên Thường, huyện Gia Lâm.
Đúng lúc lực lượng công an xã chuẩn bị lên đường.
Tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự và xử lý các vi phạm về pháo trong đêm giao thừa.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã động viên, chúc tổ công tác hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đề nghị các tổ sẽ triển khai thực hiện theo phương án mà công an xã đề ra và theo chỉ đạo của công an huyện.
Đảm bảo làm sao mà thực hiện được cái kết quả là tại địa bàn xã Yên Thường sẽ không có tiếng pháo.
Chúc đồng chí sẽ hoàn thành được tốt cái nhiệm vụ.
Trong cái đêm giao thừa này đảm bảo cái an ninh trật tự yên ổn cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Xuân đang về trên khắp các nẻo đường, ngõ xóm của đất nước.
Thời điểm đêm giao thừa, lực lượng công an trên cả nước vẫn đang căng mình tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm về pháo, kiên quyết không để xảy ra tình trạng sử dụng pháo trái phép.
Gìn giữ an ninh trật tự để mùa xuân, mùa hạnh phúc, yên bình.
Thực sự đến với mọi người, mọi nhà.
Liên quan đến hành vi mua bán pháo nổ trái phép.
Tại Bình Định, Công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn vừa phát hiện bắt giữ đối tượng là Trần An Thạch.
Trú tại phường Trần Quang Diệu có hành vi tàng trữ 7 bịch pháo nổ loại pháo banh.
Mỗi bịch gồm 100 viên nặng 0,5 kg trên xe mô tô.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận còn cất giấu 4 bịch pháo nổ và một hộp pháo hoa nổ loại 49 viên.
Trần An Thạch khai số pháo trên là của.
Bố đẻ tên Trần Quang mang về nhà sau khi giao dịch bán 7 bịch pháo cho một thanh niên tên là Tiến.
Với giá 800.000 đồng một bịch pháo.
Thạch đi giao số hàng trên nhưng chưa kịp nhận tiền thì đã bị lực lượng công an phường phát hiện bắt giữ.
Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 2 triệu người mắc COVID-19 ở nước ta khỏi bệnh.
Đặc biệt là ngày hôm qua có gần 5.000 người khỏi bệnh vui đón xuân cùng với gia đình.
Trong ngày hôm qua.
Tháng 1 có 4.835 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2.022.450 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 181,3 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là trên 74 triệu liều.
Và tiêm mũi 3 là tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại và mũi 3 liều cơ bản là trên 28 triệu liều.
Các chuyên gia y tế tiếp tục khuyến cáo người dân vui Tết không quên thực hiện.
Nghiêm biện pháp 5K.
Thưa quý vị, trong khi đó thì nhiều biện pháp phòng dịch cũng đã được đưa ra.
Để hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh trong dịp Tết Nguyên đán năm 2024.
Trong đó phải kể đến như là không tổ chức bắn pháo hoa hay dừng hoạt động các lễ hội.
Chính vì vậy, người dân Hà Nội cũng đón năm mới trong tinh thần phòng dịch cao độ.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong ngày đầu tiên của năm mới.
Đi lễ đầu năm đã trở thành nét đẹp văn.
Hóa của người dân Việt Nam.
Thế nhưng do dịch bệnh, không khí tại các đền chùa ở Hà Nội khá tĩnh lặng.
Đền Quán Thánh đóng cửa nên người dân đã đứng ngoài vái vọng để cầu may mắn đầu năm. Đến đây mình không được vào thì thôi mình cũng thành tâm, mình cũng yên lòng, mình cũng đi du xuân cho nó vui vẻ, xuân rẻ đón xuân mới vui vẻ. Vào mùng 1 hai vợ chồng cô cũng đi từ sáng sớm đi lễ tất cả các đền thờ xung quanh Hà Nội. Thì cô nghĩ là cô cứ thành tâm, nếu mà.
Chùa Trấn Quốc vẫn mở cửa để người dân đi lễ du xuân.
Tuy nhiên không xuất hiện tình trạng đông đúc.
Người dân đến chùa đều đeo khẩu trang và tuân thủ đúng quy định phòng chống dịch.
Đi lễ chùa thì mình chỉ cần trang phục nó trang nghiêm là được.
Cũng không cần phải là theo nguyên tắc là phải bắt buộc là phải tháo khẩu trang hoặc là bỏ khẩu trang.
Đấy là tùy ý thức của từng người thôi.
Hồ Gươm là một trong những địa điểm được người dân tập trung đổ về dạo phố du xuân ngày đầu năm.
Khẩu trang đã gắn bó với mọi người suốt 2 năm qua và đã trở thành một thói quen.
Ngay cả trong những ngày Tết đi du xuân như thế này.
Thực ra thì ngày Tết thì ai cũng muốn là mặc những bộ quần áo đẹp nhất.
Trang phục đẹp nhất và đầu tóc và không quên là trang điểm.
Đương nhiên là cái việc là đeo khẩu trang thì cũng hạn chế một phần các bà, các chị, các cô.
Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là mọi người bây giờ cái khẩu trang nó rất là cần thiết cho cuộc sống.
Bản thân tôi mà bước xuống khỏi xe mà tôi cảm thấy không có khẩu trang, tôi lại rất là thiếu.
Cho nên là tôi thấy là cũng không có vấn đề gì hết cả.
Với tinh thần và trách nhiệm phòng chống dịch cao của người dân Hà Nội nói riêng.
Và cả nước nói chung, chiến thắng dịch bệnh sẽ không còn xa.
Vào những ngày đầu năm mới thì lưu lượng người đi du xuân thăm hỏi nhau nhiều hơn so với ngày thường.
Và để người dân đi lại an toàn đúng luật, Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra một số khuyến cáo như sau.
Người dân cần chú ý chấp hành luật giao thông đường bộ và yêu cầu kiểm soát của lực lượng chức năng.
Khi lái xe, nhớ tập trung quan sát, tuân thủ hiệu lệnh chỉ dẫn của biển báo hiệu, vạch kẻ đường, đèn tín hiệu.
Đi đúng phần đường.
Làn đường quy định, chú ý tốc độ và khoảng cách an toàn cho phép.
Khi đi du xuân, nếu tài xế đã sử dụng rượu bia thì tuyệt đối không điều khiển các loại phương tiện.
Trước khi sử dụng phương tiện để tham gia giao thông, đặc biệt là di chuyển đường dài.
Tài xế cần kiểm tra khả năng hoạt động của xe, mức độ đáp ứng của các bộ phận trên xe như gương chiếu hậu.
Hệ thống phanh, đèn, còi, lốp, không để các vật dụng dễ gây cháy nổ trong cốp xe.
Trường hợp xảy ra va chạm giao thông.
Các bên nên ứng xử có văn hóa với nhau, đặc biệt tuân thủ sự phân định của lực lượng chức năng trong các vụ tai nạn.
Nếu sử dụng phương tiện đường thủy để đi du lịch lễ hội, người dân nên mặc áo phao.
Cũng liên quan đến vấn đề giao thông, trong ngày 31 tháng 1, ngày cuối cùng của năm Tân Sửu.
Đã xảy ra 23 vụ tai nạn giao thông, làm chết 14 người, bị thương 11 người.
Và so với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021 đã giảm 2 vụ.
Giảm 2 người chết và giảm 1 người bị thương.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý trên 1.400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tạm giữ 4 xe ô tô, 287 xe mô tô, tước 117 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 125 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 436 trường hợp.
Thưa quý vị, với quyết tâm đó chính là xử lý nghiêm quyết liệt các đối tượng đốt pháo nổ trái phép.
Gây mất an ninh trật tự và mất an toàn cho nhân dân trong đêm giao thừa.
Trong ngày cũng như là trong đêm ngày 29 và dạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Lực lượng công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xử lý 73 vụ.
Với 73 đối tượng đốt pháo.
Và tàng trữ pháo lậu.
Kết quả trong đêm giao thừa và dạng sáng mùng 1 Tết.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo nổ trái phép.
Và hai vụ tàng trữ pháo lậu.
Tăng vật thu giữ gồm 5 hộp pháo hoa nổ chưa qua sử dụng.
Viên pháo đã qua sử dụng và 65 xác pháo nổ khác.
Ngoài ra, qua công tác vận động đã có 29 người dân giao nộp cho lực lượng công an.
Hộp pháo hoa nổ ngay trước giờ giao thừa.
Theo lãnh đạo công an thành phố Biên Hòa, tình trạng đốt pháo nổ và tàng trữ pháo lậu.
Trong đêm giao thừa trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã giảm mạnh.
So với đêm giao thừa Tết Nguyên đán năm 2022.
Dù được phép mua và sử dụng một số loại pháo hoa không tiếng nổ vào đêm giao thừa.
thế nhưng nhiều người dân vẫn đốt pháo lộ rực trời

Lực lượng công an đang kiểm tra xử lý các trường hợp vi phạm này.
Trước và sau thời khắc giao thừa năm Nhâm Dần 2021.
Nhiều xã phường tại khu vực thành phố Hà Tĩnh và huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Pháo nổ rền vang kéo dài hàng chục phút bất chấp lệnh cấm.
Dọc đường Quang Trung đoạn qua xã Thạch Hạ, thành phố Hà Tĩnh.
Và xã Hộ Độ, Mai Phụ, huyện Lộc Hà có hàng chục điểm bắn pháo hoa tự phát.
Liên tục trong hơn 30 phút, gồm cả pháo tầm thấp và tầm cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tổ công tác 363 công an quận Bình Thạnh.
Tuần tra trên tuyến đường thuộc địa bàn phường 19 đã phát hiện bắt quả tang.
Một đối tượng có hành vi đốt pháo nổ.
Tổ công tác 363 công an quận Bình Thạnh đã lập biên bản.
Bàn giao công an phường 19 để tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, với phương châm là bám dân, bám bản, bám cơ sở.
Khi dịch Covid-19 bùng phát, lực lượng công an xã là một trong ba lực lượng.
Chủ công nòng cốt trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Tết năm nay, chiến sĩ công an xã tại những xã vùng cao.
Vẫn đang ngày đêm bám bản, góp phần giữ bình yên cho những bản làng.
Cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị đến với buổi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Và không khí chuẩn bị chào đón vào đêm giao thừa của công an xã Tri Phương.
Một xã biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Đủ 5 đồng chí công an chính quy về đảm nhận chức danh công an xã.
Thế nhưng Tết năm nay khác hẳn với những năm trước.
Địa phương còn có cả cán bộ từ Cục Cảnh sát Kinh tế về tăng cường tại địa bàn.

vâng em cũng gửi lời chúc đến toàn thể các triều sĩ hương an
Thì đón một cái Tết xa nhà lại ở địa bàn biên giới. Đây là một động lực.
Anh em chúng tôi trong năm tới sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ được giao. Em à.

Xem này, đây này, đấy. Nào nhá. Mâm đây, con gà đây anh Tùng anh vừa luộc xong đây. Thế à? Thế anh có góp, anh có làm gì giúp anh ấy không? Đấy, anh bày mà bày hoa quả các thứ, hoa quả rồi mâm các thứ. Có đầy đủ anh em ở trên này, có anh Cường.
Anh Duy, anh Tùng, anh Tuyên với Hoàng. Vâng, em cũng gửi lời chúc đến toàn thể các chiến sĩ công an có một cái Tết thật vui vẻ và đầm ấm. Em cũng mong các anh sẽ giúp đỡ chồng em năm đầu tiên đi công tác xa và ăn Tết xa nhà để chồng em đỡ buồn và tủi thân hơn ạ. Em cảm ơn các anh ạ. Năm mới thì bọn anh cũng gửi lời chúc sức khỏe đến em và gia đình.
Năm mới là sức khỏe, hạnh phúc, mọi việc là đều thuận lợi.
Ở dưới thì em cứ yên tâm là chồng em ở đây thì lúc nào cũng đầy đủ.
Lúc nào cũng các anh em là trong công việc là lúc nào cũng là rất.
Thuận lợi.